Công bố quyết định xử phạt vi phạm hành chính về thuế đối với công ty cổ phần BVI do kê khai sai về thuế. Nguyên nhân BVI bị xử phạt là do doanh nghiệp này đã kê khai dẫn đến thiếu số thuế phải nộp.
Số tiền 1,66 tỷ đồng theo kết quả kiểm toán ngày 15 tháng 11 năm 2021 của Kiểm toán Nhà nước.
Không có tình tiết tăng nặng và tình tiết giảm nhẹ kèm theo.
Với lỗi vi phạm trên, BVI bị phạt do khai sai mức 20% trên số thuế tăng thêm.
Số tiền 331 triệu đồng.
Do chi phí tăng cao nên lợi nhuận sau thuế là giảm 7,2%.
về mức 428 tỷ đồng.
Trước đó, trong kỳ kiểm toán, công ty mẹ BVI đã trích lập dự phòng cho một loạt các khoản đầu tư kém hiệu quả.
Kiểm toán nhà nước cũng xác định Tổng công ty Bảo hiểm BVI đã đầu tư 200 tỷ đồng trái phiếu.
Nhưng chưa thu được lãi.
Bên cạnh đó, công ty này còn có một số khoản nợ chưa xử lý dứt điểm.
Trong 3 năm qua, tình hình kinh doanh của công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Tân Việt Nhật.
Liên tục đi xuống từ 27% năm 2000.
Còn 23% năm 2021.
Trong năm 2020, doanh thu của thực phẩm Tân Việt Nhật đã giảm 28.
Giá vốn hàng bán ít hơn khiến cho lợi nhuận gộp giảm từ 50,5 tỷ đồng xuống 34,6 tỷ đồng.
Kết quả, đơn vị này phải gánh khoản lỗ sau thuế 8 tỷ đồng trong năm 2022.
Đến năm 2021, công ty này tiếp tục ghi nhận lỗ 11 tỷ đồng.
Kéo theo lỗ lũy kế lên hơn 53 tỷ đồng.
Nguồn thu từ việc bán hàng và cung cấp dịch vụ.
Tiếp tục giảm mạnh từ 135,6 tỷ đồng xuống 92,7 tỷ đồng.
Tương đương mức giảm 32%.
Kết quả lỗ sau thuế đã tăng 35% so với năm 2019.
Tính từ cuối năm 2021, tổng tài sản là 52,2 tỷ đồng.
Giảm 14,6% so với cùng kỳ.
Tài sản cố định giảm 36% còn 9,6 tỷ đồng.
Và các khoản phải thu dài hạn giảm 5,7% xuống 5 tỷ đồng.
Vốn chủ sở hữu cũng trên đà đi xuống.
Do đơn vị tiếp tục kinh doanh thua lỗ.
Với giá trị tại thời điểm cuối năm ngoái là 16,8 tỷ đồng.
Giảm gần 39% so với mức 27,5 tỷ đồng năm trước.
Ngày 6 tháng 10, đồng đô la Mỹ bất ngờ tăng cao trở lại.
Khi chứng khoán Mỹ giảm điểm và tâm lý nhà đầu tư.
Đối với các tài sản rủi ro trở nên bi quan.
Việc đồng đô la Mỹ tăng cao đã khiến các đồng tiền quan trọng.
Như Euro và bảng Anh đồng loạt giảm.
chỉ số usd index so sánh usd với rổ các đồng tiền đối tác
So sánh đô la Mỹ với rổ các đồng tiền đối tác.
Chủ chốt đã tăng 1,1% lên
Trong đó, euro giảm 1,4% xuống 0,9852 đô la Mỹ.
Trái với việc tăng 1,7% trong phiên liền trước.
Và bảng Anh giảm 1,8% xuống 1,1268 đô la Mỹ.
Kết thúc chuỗi 6 phiên tăng liên tiếp.
So với euro, bảng Anh cũng giảm 0,5% xuống 87,53 pence.
Cũng trong phiên vừa qua, đồng đô la New Zealand giảm 1%.
kết thúc chuỗi sáu phiên tăng liên tiếp

Sau khi tăng 1,3% ở phiên liền trước.

usd cũng giảm hơn một xuống sáu nghìn bốn trăm ba mươi sáu usd

Theo các chuyên gia, hiện đồng đô la đang chiếm ưu thế trên thị trường tiền tệ.
Khi thị trường chứng khoán đang trở nên bi quan.
khi kết thúc ngày năm tháng mười theo giờ việt nam
khi kết thúc ngày năm tháng mười theo giờ việt nam
Chỉ số công nghiệp Dow Jones giảm.

s p năm trăm linh giảm một ba mươi một
Giảm 1,31%.
trong khi nasdaq composite giảm một tám mươi sáu

Vừa có thông báo thu hồi hai sản phẩm sạc.
và sạc dự phòng một trăm ba mươi w vì nguy cơ gây cháy

Các sản phẩm bị thu hồi lần này là củ sạc.

cũng như là sạc dự phòng 130W.
Do vấn đề thiết kế sản phẩm có thể khiến chúng quá nóng trong khi sạc.
Điều này có thể dẫn đến nguy cơ hỏa hoạn tiềm ẩn.
Theo nhà sản xuất Hyper, có khoảng 18.200 củ sạc và 13.700 pin sạc dự phòng được bán ra.
Đã có hai pin sạc dự phòng quá nhiệt, xuất hiện khói và chảy dung dịch, có nguy cơ gây cháy.
Cốc Sạc đã có 7 báo cáo tương tự nhưng chưa xảy ra thương vong.
Tại Việt Nam, đơn vị phân phối sản phẩm của Hyper cũng đã ra thông báo thu hồi ba dòng sản phẩm này.
Trong đó lưu ý sản phẩm pin dự phòng Hyperju 130W USB-C Battery Pack.
Ở Việt Nam đã dừng bán ra hơn 2 năm nay.
Hiện người dùng có thể truy cập vào website của Hyber, nhập thông tin sản phẩm đã mua để nhận hỗ trợ.
Ngay khi cơ chế giao dịch T+2.5 được áp dụng vào ngày 29 tháng 8.
Chuyên gia cũng như các nhà đầu tư kỳ vọng quy chế mới sẽ làm tăng thanh khoản của thị trường.
Và làm tăng vòng quay vốn.
Tuy nhiên, trái ngược với điều đó, biến động xấu của thị trường khiến thanh khoản HOSE giảm mạnh.
Trong tháng 9, sau hơn một tháng áp dụng.
Theo thống kê từ Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh HOSE.
Thanh khoản trên sàn chỉ đạt 13.396 tỷ đồng.
Tương ứng hơn 527 triệu cổ phiếu trong tháng 9.
Giảm 14% về giá trị bình quân và 16% về khối lượng bình quân so với tháng trước.
Đây là mức thanh khoản thấp thứ hai kể từ đầu năm 2021.
Chỉ sau giai đoạn tháng 7.
Thậm chí xuất hiện nhiều phiên khớp lệnh rơi xuống dưới 10.000 tỷ đồng.
Con số thấp hiếm thấy ngay trước khi áp dụng.
Bản chất của cái giao dịch T cộng 2.5.
Là nó mang tính chất về mặt kỹ thuật.
Thì như vậy thì nó sẽ tùy thuộc vào cái diễn biến của thị trường.
Khi mà thị trường tốt và thuận lợi.
Thì bao giờ thì cái công cụ kỹ thuật này nó sẽ phát huy hết.
Vai trò hiệu quả và nó sẽ giúp tăng vượt cái thanh khoản trung bình của thị trường.
Tuy nhiên là trong giai đoạn hiện tại, trong cái thời gian vừa rồi.
Thì chúng ta thấy là cái tình hình thị trường nó không có thuận lợi.
Khi mà thị trường đi xuống.
Và cũng như là nhiều cái yếu tố về mặt thông tin cơ bản khác.
Nó cũng không hỗ trợ cho cái thị trường.
Trong cái bối cảnh là giai đoạn bị chịu tác động từ bên ngoài và lẫn bên trong.
Như vậy thì điều này nó cũng do đó chính vì thế.
Mà cái công cụ kỹ thuật T2.5 này nó không giải quyết hoàn toàn.
Về cái việc là giúp cho cái thanh khoản của thị trường tăng lên.
Quy định này nó sẽ ảnh hưởng đến một số những nhóm nhà đầu tư nhất định.
Trên thị trường thì có rất nhiều nhóm nhà đầu tư.
Giống như có một số nhóm nhà đầu tư đầu tư trong dài hạn.
Thì việc khi mà chúng ta giảm thời gian thanh toán.
Hoặc là giảm thời gian nhận tiền cũng như nhận cổ phiếu về tài khoản.
Thì nó sẽ không ảnh hưởng nhiều cho đến nhóm này.
Thì một nhóm mà sẽ ảnh hưởng nhiều nhất từ quy định này.
Đó là những nhóm nhà đầu tư họ tập trung vô đầu tư ngắn hạn.
Lướt sóng, đặc biệt là lướt sóng T cộng thì sẽ bị ảnh hưởng nhiều nhất.
VN Index trong phiên đầu tuần lao dốc mạnh 45,47 điểm.
Tức giảm 4,03% về mức 1.086,44 điểm trước khi đóng cửa.
Đây cũng là mức giảm mạnh nhất kể từ phiên lao dốc 57 điểm hôm 13 tháng 6.
Và tiếp tục đưa thị trường về vùng đáy hồi tháng 2 năm 2021.
Cổ phiếu vốn hóa lớn là nguyên nhân gây ra sức nặng nhất cho chỉ số chung.
Trong đó, rổ VN30 ghi nhận có đến 29 trên 30 mã giảm giá.
Trong đó có đến 11 mã trong sắc xanh lơ của việc giảm sàn.
Và mã tăng giá duy nhất là trường hợp đặc biệt VIC.
Phiên giao dịch đầu tuần chủ yếu là do sự bi quan của nhà đầu tư.
Đã làm cho thị trường có sự điều chỉnh khi mà một số những thông tin.
Không tích cực về lạm phát của Mỹ và thị trường việc làm.
Được công bố thì đã làm cho thị trường có sự điều chỉnh.
Nhất định. Những yếu tố này làm cho thị trường giảm khá mạnh.
Đặc biệt là những cổ phiếu vốn hóa lớn.
Bên cạnh đó thì dòng vốn ngoại đang có xu hướng bán ròng.
Ở thị trường Việt Nam làm cho áp lực bán nó gia tăng.
Và làm thị trường Việt Nam điều chỉnh.
Kể từ mức đỉnh 1.524 điểm trong đầu tháng 4.
VN Index rơi vào xu hướng điều chỉnh dài trong nhiều tháng.
Loạt công ty chứng khoán đã lập tức điều chỉnh lại dự phóng.
Trong bối cảnh nhiều luồng thông tin tiêu cực.
Ảnh hưởng và tâm lý nhà đầu tư ngày càng trở nên bi quan hơn.
Thậm chí đà giảm của các chỉ số nhanh tới mức.
Chính các công ty chứng khoán dường như cũng không thể theo kịp.
Để đưa ra những kịch bản dự báo đối với VN Index.
Chúng ta thấy rằng là yếu tố nó tác động từ chủ yếu đến việc là Fed tăng lãi suất.
Và đồng loạt tất cả các ngân hàng trung ương khác.
Đã tăng lãi suất trong thời gian vừa qua.
Tuy nhiên là trong cái lần tăng lãi suất này.
Nó khá là khác với những cái thời điểm trước.
Đó là cái tốc độ tăng lãi suất của các ngân hàng trung ương.
Là diễn ra khá nhanh trong một cái thời gian ngắn.
Bởi vì một phần nữa là cái yếu tố về lạm phát trong cái thời gian vừa qua tăng rất là mạnh.
Như vậy thì việc tăng lãi suất nhanh.
Nó sẽ tạo ra một cái hệ lụy và ảnh hưởng lên cái thị trường chứng khoán.
Là một trong những cái chỉ báo ngược đối với về mặt lãi suất.
Nhận định về xu hướng thị trường trong những phiên tới.
Nhiều công ty chứng khoán đã đưa ra quan điểm thận trọng.
Dự báo về dòng tiền tham gia thị trường chứng khoán.
Trong tháng 10 và tháng 11 năm nay.
Sẽ tiếp tục duy trì ở mức thấp.
Trước áp lực lo lắng việc lãi suất huy động và cho vay tiếp tục gia tăng.
Khi Fed có thể tăng mạnh tiếp lãi suất cơ bản trong tháng 11 và tháng 12.
Tại một số địa phương thành phố Hồ Chí Minh đã có những căn hộ chung cư sở hữu có thời hạn.
Mức giá được chào bán ra thị trường với những căn hộ này khá hợp lý.
Chính vì vậy, quy định thời hạn sở hữu chung cư.
Trong dự thảo luật nhà ở sửa đổi của Bộ Xây dựng.
Được người dân và doanh nghiệp kỳ vọng sẽ kéo giảm giá thành.
Tuy nhiên, luôn ý kiến phản.
Đối dự thảo này cũng không ít.
Tháng 5 vừa qua, Bộ Xây dựng đề xuất hai phương án quy định về thời hạn sở hữu nhà chung cư.
Trong đó có phương án thời hạn sở hữu được xác định căn cứ theo thời hạn sử dụng công trình.
Quy định thời hạn sở hữu nhà chung cư được nhiều chuyên gia, người dân đánh giá.
Sẽ tác động đến giá bán nhà ở theo xu hướng giảm hơn so với sở hữu lâu dài.
Tuy nhiên, kể từ thời điểm đó đến nay, đề xuất này vẫn còn gây nhiều tranh cãi.
Tôi mua thì cỡ 6-7 năm rồi.
Nhưng mà cái lúc đó giá.
Mà tôi mua thì cỡ 400 mấy triệu thôi.
Tại vì mình ở cái 495 cái giá.
Mình mua vô thì nó rất là thấp.
Thì mình ở 4.5 nó cũng phù hợp.
Chứ mình không quan niệm cái vấn đề tài sản.
Mà mình cũng làm công nhân.
Cái mức thu nhập cũng không cao.
Nhưng mà mình ở được như vậy rất là tốt.
Về phía chủ đầu tư.
Nếu quy định sở hữu chung cư có thời hạn theo niên hạn công trình.
Sẽ giúp giá nhà chung cư hạ nhiệt.
Góp phần giải tỏa cơn khát nhà của đối tượng người lao động phổ thông.
Trong bối cảnh nhà ở xã hội.
Đang vướng nhiều khó khăn thủ tục.
Các chủ đầu tư.
Sẽ chú trọng hơn về cái việc mà chất lượng công trình.
Tại vì sau này họ sẽ cạnh tranh với nhau.
Thì làm sao đó để chung cư họ đạt được.
Cái niên hạn 70 năm, 80 năm.
Hay là 99 năm chẳng hạn.
Thì bắt buộc họ phải làm công trình họ chất lượng hơn.
Chứ trước giờ thật ra thì.
Việc sở hữu nó là như nhau.
Và chất lượng thì cũng khó mà đo lường được.
Đó, cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là về giá nhà chung cư.
Thì tôi nghĩ nó cũng sẽ có cái chiều hướng điều chỉnh hợp lý.
Tại vì sở hữu chúng ta có thời hạn.
Thì cái đầu tiên là cái việc đóng tiền sử dụng đất.
Nó sẽ là có thời hạn rồi.
Thì cho nên là nó sẽ kéo theo cái chi phí đầu vào.
Của các công trình chung cư.
Đa phần người dân người ta sẽ không giữ căn hộ đến hết 50 năm đâu.
Nhưng mà cái tâm lý rằng là.
Ngay lúc mua thì họ đã nhận thấy rằng là.
Tài sản của tôi đã chỉ còn giá trị 50 năm thôi.
Như vậy thì họ sẽ giảm cái mức tiền.
Họ có thể sẵn sàng chi ra cho sản phẩm.
Nhưng mà về phía đội chủ đầu tư.
Thì chúng tôi vẫn phải bỏ chừng đó.
Số tiền đề ra, tiền sử dụng đất, tiền xây dựng.
Tất cả các thần khác cũng giống như.
Những dự án mà sẽ sở hữu lâu dài.
Thế thì như vậy với cái tiền đầu ra.
Tiền thu đầu ra của chúng tôi là thấp hơn.
Và tiền đầu vào chúng tôi vẫn bỏ ra như vậy.
Thì điều đó sẽ làm ăn mòn cái phần.
Doanh thu và lợi nhuận của chúng tôi.
Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm Horia cho rằng.
Quy định này có thể làm lợi cho các chủ đầu tư.
Dự án nhà ở thấp tầng như biệt thự nhà phố.
Và làm trở ngại cho việc phát triển.
Nhà chung cư cao tầng tại các đô thị.
Bên cạnh đó, theo Horia.
Ưu điểm của căn hộ nhà chung cư sở hữu có thời hạn.
Là giá bán thấp hơn căn hộ sở hữu không xác định.
Thời hạn tương tự tại cùng khu vực.
Phù hợp với khả năng tài chính của một bộ phận khách hàng.
Nhưng theo nhận định của hiệp hội này.
Đa số người dân lại có tâm lý lựa chọn.
Căn hộ nhà chung cư được sở hữu không xác định.
Thời hạn nên rất cần thiết giữ nguyên.
Chính sách hiện nay của luật nhà ở năm 2014.
Cho phép phát triển cả hai loại dự án nhà chung cư.
Sở hữu không xác định thời hạn.
Gắn với quyền sử dụng đất ở ổn định lâu dài.
Hoặc sở hữu có thời hạn.
Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, Tấn Nga xin chào và hẹn gặp lại.